Soát vũ khí đầu tiên giữa ông Billingslea và người đồng cấp Nga. Hàn Quốc đã hối thúc Triều Tiên duy trì đường dây liên lạc liên triều sau khi Triều Tiên không trả lời cuộc gọi hàng ngày của Hàn Quốc.
Thông qua đường dây liên lạc quân sự và chính trị giữa hai miền.
Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết đây là lần đầu tiên Triều Tiên không phản hồi cuộc gọi từ phía Hàn Quốc.
Kể từ khi các đường dây nóng được khôi phục vào năm 2000.
Quan chức này nêu rõ các đường dây liên lạc giữa hai miền là phương tiện trao đổi cơ bản.
Và nên được duy trì theo đúng các thỏa thuận giữa hai nước.
Kể từ trưa nay, 9 tháng 6, Triều Tiên đã cắt đứt hoàn toàn các đường dây liên lạc trên biển giữa quân đội hai nước.
Đường dây liên lạc thử nghiệm liên triều và đường dây nóng giữa hai chính phủ.
Thủ tướng Palestine cảnh báo nước này sẽ ngừng công nhận Israel nếu chính phủ Israel thực hiện kế hoạch sáp nhập các vùng lãnh thổ Palestine.
Thủ tướng Palestine kêu gọi cộng đồng quốc tế gây sức ép tối đa đối với Israel để ngăn chặn kế hoạch sáp nhập các khu vực thuộc bờ Tây.
Chủ yếu là thung lũng Jordan mà ông khẳng định.
Vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế và hủy hoại tất cả những nỗ lực quốc tế để giúp người Palestine thành lập nhà nước độc lập với thủ đô là Đông Jerusalem.
Những căn hộ cũ, các con hẻm sâu trong lòng thủ đô La Habana để tìm những người có triệu chứng nhiễm virus SARS-CoV-2.
Không có gì là lạ khi chúng tôi đến nhà từng người dân như thế này.
Chúng tôi đã làm điều đó khi dịch sốt xuất huyết càn quét thành phố.
Các cơ quan cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe tại Cuba đã truy vết người thân của những nhân viên nghi nhiễm virus và đưa đi cách ly.
Chủ động sàng lọc những người mắc COVID-19 tại tất cả các gia đình.
Mọi trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính đều phải nhập viện để tiêm thuốc chống siêu vi và tăng cường hệ miễn dịch.
Trong khi đó, các cơ quan báo chí nhà nước cũng kêu gọi bất cứ ai đã tiếp xúc với các nhân viên nên đi xét nghiệm để ngăn virus lây lan.
Chúng tôi đang ở giai đoạn cuối của đại dịch và bước vào giai đoạn phục hồi hậu COVID-19.
Cuba đã nhanh chóng thực hiện các biện pháp kiểm dịch nghiêm ngặt như bắt buộc đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Và cách ly số lượng lớn người dân thay vì chỉ khuyến cáo họ ở trong nhà.
Những người không tuân thủ các biện pháp kiểm dịch sẽ bị phạt tiền hoặc thậm chí phải nhận án tù.
Việc phát hiện bệnh nhân nhiễm virus sớm, nhập viện và áp dụng các phương pháp điều trị thử nghiệm.
Trong đó có nhiều phương pháp được phát triển bởi ngành công nghệ sinh học của Cuba, giúp tỷ lệ tử vong do COVID-19 tại nước này giảm mạnh.
Cuba có tỷ lệ bác sĩ trên bệnh nhân cao nhất thế giới.
Thậm chí dù trong số đó đã có 10.000 bác sĩ được điều động đến làm việc ở nước ngoài.
Bên cạnh đó, ngay cả khi nguồn chi cho y tế đã.
Bị cắt giảm, Cuba đã chi tiền vào việc chăm sóc sức khỏe cao hơn so với bất kỳ quốc gia nào trong khu vực.
Mọi người dân Cuba đều được miễn phí tiền khám chữa bệnh.
Thành công thực sự của họ đã được tạo nên bởi các biện pháp y tế công cộng cần thiết nhất.
Được các chuyên gia trên khắp thế giới nhận định là có hiệu quả.
Cách ly tập trung được xem là biện pháp có hiệu quả hơn cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, các quốc gia châu Âu và Mỹ đã phải đấu tranh để lập các trung tâm.
Cách ly này.
Do thiếu sự thừa nhận xã hội hoặc nhận thức tiêu cực của cộng đồng.
Còn tại Cuba, không có sự truy xét pháp lý nào đối với cách ly bắt buộc.

được các quốc gia châu âu và mỹ đã phải đấu tranh để lập các trung tâm cách ly tập trung

được các quốc gia châu âu và mỹ đã phải đấu tranh để lập các trung tâm cách ly tập trung
cách ly tập trung được xem là biện pháp y tế công cộng cần thiết nhất
được các quốc gia châu âu và mỹ đã phải đấu tranh để lập các trung tâm cách ly tập trung
cách ly tập trung được xem là biện pháp y tế công cộng cần thiết nhất

Ngày 8 tháng 6, thành phố New York, tâm dịch lớn nhất và cũng là một trong các đầu tàu kinh tế của nước Mỹ, đã chính thức bắt đầu quá trình mở cửa trở lại.

We have the highest hospitalization rate in the country. Và nếu chúng ta tiếp tục điều này thì tình hình sẽ ngày càng tốt hơn.
Mới ở giai đoạn 1 nhưng việc mở cửa trở lại New York cũng sẽ có tác động lớn đến hàng nghìn doanh nghiệp.
Ước tính có đến 32.000 công trình xây dựng sẽ tiếp tục thi công trong ngày tái mở cửa.
Bởi vậy, việc bảo đảm an toàn cho người dân đi làm là ưu tiên hàng đầu.
Chúng tôi đang rất nỗ lực đẩy nhanh việc vệ sinh khử trùng các toa xe trong ngày.
Hành khách cũng sẽ được xem các hướng dẫn bằng hình ảnh, cung cấp nước rửa tay và phát khẩu trang miễn phí.
Ước tính khoảng 400.000 người lao động đã trở lại công việc ở New York.
Nếu tình hình dịch tiếp tục thuận lợi, thành phố hy vọng nhịp sống kinh tế có thể trở lại bình thường trong vài tháng tới.